Thưa quý vị và các bạn, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74 đã khai mạc trọng thể vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Hội nghị vinh dự được đón đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tới dự hội nghị có các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ, giám đốc công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74 diễn ra trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Đang nỗ lực phấn đấu triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết hội nghị lần thứ 6, 7, 8 Ban chấp hành Trung ương khóa 12 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu tập trung trí tuệ với tinh thần nêu gương.
Nhìn thẳng vào sự thật, nhận định, phân tích, dự báo sát xu thế diễn biến của tình hình.
Nhận rõ thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đặt ra đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, đủ sức hoàn thành mọi nhiệm vụ. Vì vậy, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74 có nhiệm vụ đánh giá, kiểm điểm đúng thực trạng tình hình, kết quả đã đạt được, chưa đạt được và làm rõ những nguyên nhân của những tồn tại hạn chế và những bài học, kinh nghiệm rút ra trong thực hiện công tác công an năm 2018 vừa qua và nhìn lại nửa nhiệm kỳ vừa qua. Đánh giá kết quả.
5 năm công tác tham mưu, nghiên cứu, quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ và nhiệm vụ công tác công an năm 2019 và những công tác lớn đến hết nhiệm kỳ.
Báo cáo tóm tắt tổng kết công tác năm 2018 và nhìn lại nửa nhiệm kỳ 2016-2018 nêu rõ.
Năm 2018 và từ đầu nhiệm kỳ đến nay, lực lượng công an nhân dân đã chủ động nắm, phân tích.
Dự báo sát tình hình, kịp thời tham mưu chiến lược với Đảng.
Nhà nước hoạch định chủ trương chính sách trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, đối ngoại.
Và bảo đảm lợi ích an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Chủ động triển khai quyết liệt các biện pháp công tác bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn.
Các mục tiêu, sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Cùng với đó, công tác bảo đảm an ninh quốc gia được chỉ đạo triển khai quyết liệt.
và đạt được các mục tiêu yêu cầu đề ra, giữ vững an ninh chính trị.
Không để hình thành tổ chức chính trị đối lập trong nội địa.
Công tác phòng chống tội phạm đạt và vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Điều tra khám phá nhanh các vụ trọng án, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng công an đã quyết liệt mở nhiều cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Công tác đấu tranh tội phạm tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Được triển khai quyết liệt, khẩn trương, chặt chẽ và đạt được những kết quả quan trọng.
Tập trung đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy, môi trường. Công tác điều tra xử lý tội phạm và truy nã tội phạm, vận động đầu thú đối tượng truy nã.
Đạt kết quả tích cực, giải quyết, xử lý tố giác tin báo tội phạm đạt chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Năm 2018, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt công tác xây dựng.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật về an ninh trật tự, phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đi vào chiều sâu, thiết thực.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được tập trung chỉ đạo, quyết liệt trong tổ chức thực hiện.
Tạo bước chuyển biến tích cực, tập trung chỉ đạo quyết liệt các nhiệm vụ trọng tâm năm công tác cán bộ.
Năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của các cấp ủy, tổ chức đảng trong Công an Nhân dân được nâng lên rõ rệt.
Thể hiện rõ vai trò gương mẫu đi đầu và đã mang lại những kết quả quan trọng trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, siết chặt kỷ cương, kỷ luật.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm cán bộ sai phạm, được dư luận nhân dân đánh giá cao.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Biểu dương và chúc mừng những thành tích đã đạt được trên các mặt công tác của lực lượng công an trong năm 2018 và nửa đầu nhiệm kỳ qua. Nắm chắc đường lối, vận dụng sáng tạo, cụ thể hóa nó ra, triển khai thực hiện nghiêm túc. Riêng trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực xã hội, các đồng chí đã.

Đánh trúng nhiều tổ chức tội phạm, tạo sức răn đe, cảnh tỉnh, góp phần bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Củng cố được niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân, giữ được ổn định chính trị xã hội để phát triển đất nước.
Lực lượng công an đã tích cực khẩn trương triển khai thực hiện việc đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn.
Hiệu lực hiệu quả gắn với tăng cường xây dựng Đảng, xây dựng đội ngũ các cấp.
Theo các nghị quyết số 04, 18 và 26 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Các đồng chí đã chủ động tham mưu đề xuất để Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 22.
Chính phủ ban hành Nghị định số 01, Quốc hội thông qua Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Tạo cơ sở chính trị pháp lý rất quan trọng cho việc sắp xếp tổ chức bộ máy.
Củng cố xây dựng lực lượng, tạo điều kiện để lãnh đạo chỉ đạo sâu sát hơn.
Khoa học hơn.
Đồng tình với những nhiệm vụ trọng tâm đã đề ra trong báo cáo và dự thảo nghị quyết tại hội nghị.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện trong thời gian tới.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Mọi hoạt động của lực lượng công an phải tuân thủ và bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng.
Nhà nước, phục vụ có hiệu quả các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, đối ngoại của đất nước.
Tiếp tục rà soát, bổ sung phương hướng giải pháp để tổ chức thực hiện đạt hiệu quả cao nhất.
Các mục tiêu nhiệm vụ đã được nêu trong nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6.
Nhanh chóng hoàn thiện cơ chế, đổi mới phương thức lãnh đạo của cấp ủy và tổ chức Đảng trong công an các cấp.
Thống nhất xuyên suốt từ trung ương đến cơ sở, giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự.
An toàn xã hội trong mọi tình huống, tuyệt đối không chủ quan lơ là, không để bị động bất ngờ.
Chủ động dự báo sớm, đánh giá đúng tình hình, nhận diện rõ các nguy cơ, các mối đe dọa.
Đến lợi ích quốc gia, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Kịp thời tham mưu cho Đảng, Nhà nước các chủ trương chính sách, giải pháp lớn.
Có tính chiến lược trong xử lý các vấn đề an ninh trật tự. Câu đầu.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Cũng yêu cầu lực lượng công an nhân dân đề cao cảnh giác.
Kịp thời phát hiện và kiên quyết đấu tranh phản bác các quan điểm thù địch, sai trái.
Vạch trần những âm mưu và hành động lợi dụng một số vụ án, vụ việc tiêu cực.
Để làm tổn hại tới khối đại đoàn kết toàn dân.
Hạ thấp vai trò uy tín của Đảng, Nhà nước và lực lượng vũ trang nhân dân. Thứ tư là cần nâng cao hơn nữa chất lượng và hiệu quả phối hợp hiệp đồng tác chiến giữa Công an Nhân dân với Quân đội Nhân dân và các.
Trong việc thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ về chính trị, kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh đối ngoại, tập trung chỉ đạo quyết liệt đồng bộ các giải pháp để tiếp tục xây dựng lực lượng công an thật sự trong sạch vững mạnh, gần dân.
Cơ sở, xứng đáng là lực lượng trung thành, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân. Cùng với đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng đề nghị lực lượng công an nhân dân chú trọng công tác giáo dục.
Rèn luyện cán bộ chiến sĩ về đạo đức, lối sống, tác phong công tác, thái độ vì nhân dân phục vụ.
Phát huy tốt nhất hiệu lực hiệu quả hoạt động của bộ máy sau khi được sắp xếp kiện toàn.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Bày tỏ tin tưởng với những nỗ lực và quyết tâm cao.
Với tinh thần mới, khí thế mới, lực lượng công an nhân dân sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Lập nhiều thành tích, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.